Những vấn đề liên quan đến phát triển du lịch gắn với bảo tồn văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số tại các địa phương biên giới đang được đặt ra trong thời gian gần đây.
Trong đó, cơ chế chính sách hỗ trợ được các nhà nghiên cứu đặt ra hàng đầu đối với các cấp cơ quan quản lý.
Văn hóa đồng bào dân tộc thiểu số các tỉnh vùng sâu, vùng xa luôn được coi là nguồn tài nguyên vô giá để mang lại những giá trị riêng có, độc đáo cho ngành du lịch Việt Nam.
Tuy nhiên, thời gian qua, sự phát triển du lịch ồ ạt và thiếu định hướng ở một số nơi đã đe dọa đến việc bảo tồn và phát huy nét văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Cho dù nhà nước đã ban hành, triển khai nhiều chính sách, giải pháp hỗ trợ, nâng cao đời sống đồng bào các dân tộc ít người.
Cái am hiểu về cái văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số chúng ta vẫn còn hạn chế.
Chính thế mà việc thực hiện cái chính chủ trương chính sách này vẫn chưa được như mong muốn.
Bên cạnh đó là còn một số những cái vấn đề như là trong cái quá trình là hội nhập và giao lưu tiếp biến văn hóa đấy thì chúng ta vẫn còn gặp nhiều những rào cản.
Và tôi nghĩ cái rào cản này chính là chúng ta, những người làm công tác văn hóa chưa hiểu được, chưa biết được tiếng của đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo các nhà nghiên cứu, hiện nay bên cạnh việc thiếu đầu tư cho nguồn nhân lực du lịch.
Đồng bào dân tộc thiểu số đang rất thiếu chính sách để có thể hỗ trợ phát triển du lịch như.
Thiếu hỗ trợ hạ tầng, vật chất kỹ thuật phục vụ du lịch, thiếu chính sách cơ bản về du lịch.
Cụ thể là phát triển du lịch gắn với bảo tồn văn hóa dân tộc thiểu số cũng được triển khai thông qua các hoạt động.
Như tổ chức và hỗ trợ các địa phương tổ chức nhiều chương trình khảo sát phát triển sản phẩm du lịch khu vực Tây Bắc, Đông Bắc.
Tổ chức và hỗ trợ mở khóa tập huấn nghiệp vụ cho thuyết minh viên du lịch tại các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Triển khai các hoạt động xúc tiến, quảng bá, hỗ trợ các địa phương như Cao Bằng, Lạng Sơn, Lào Cai, Hà Giang.
Nghiên cứu, khảo sát và lựa chọn xây dựng các sản phẩm du lịch đặc trưng, phát triển mô hình du lịch cộng đồng.

Việt Nam là quốc gia đa dân tộc với 54 dân tộc anh em, trong đó có 53 dân tộc thiểu số.
Mặc dù dân số chưa tới 15% dân số cả nước, nhưng đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống trên một địa bàn rộng lớn, chiếm 3 phần tư diện tích đất liền cả nước.
Vì vậy, để phát triển du lịch kết hợp với bảo tồn văn hóa, cần thiết có chính sách hỗ trợ địa phương biên giới một cách bài bản, hợp lý.